Bộ Công Thương đã tổng kết 5 năm triển khai đề án thúc đẩy doanh nghiệp Việt Nam tham gia các mạng phân phối nước ngoài đến năm 2025.
Việc xuất khẩu hàng Việt Nam thông qua hệ thống mạng lưới phân phối của các tập đoàn bán lẻ nước ngoài hiện đang là một kênh xuất khẩu hiệu quả bền vững.
Trải qua 5 năm triển khai, đề án đã được Chính phủ và Bộ Công Thương đánh giá là một đề án quan trọng.
Mang lại hiệu quả thiết thực, đóng góp một phần không nhỏ trong việc thúc đẩy xuất khẩu của Việt Nam sang các nước.
Trong 5 năm qua thì chúng ta cũng đã hỗ trợ cho đến hàng ngàn các doanh nghiệp đưa được các cái sản phẩm của các doanh nghiệp của Việt Nam vào các cái hệ thống phân phối của nước ngoài.
Trung bình mỗi năm là chúng ta cũng đã xuất khẩu thông qua cái hệ thống này là khoảng 2 tỷ đô la Mỹ.
Và như vậy là trong 5 năm, như vậy là chúng ta đã xuất khẩu qua hệ thống, qua mạng phân phối nước ngoài là hơn 10 tỷ đô la Mỹ.
Bộ Công Thương cũng kỳ vọng các tập đoàn phân phối sẽ phát huy.
Hơn nữa thế mạnh để triển khai hỗ trợ doanh nghiệp Việt Nam tham gia vào chuỗi cung ứng toàn cầu trong giai đoạn tiếp theo.
Cũng tại hội nghị, Bộ Công Thương cùng các tập đoàn phân phối đã ra mắt bộ cẩm nang hướng dẫn doanh nghiệp Việt Nam xuất khẩu và một số hệ thống phân phối đối tác của đề án.